Phong trào viết đơn xin ra khỏi danh sách hộ nghèo trong đồng bào các dân tộc thiểu số ở huyện miền núi Con Cuông, tỉnh Nghệ An ngày càng lan tỏa mạnh mẽ.
Những lá đơn xin ra khỏi hộ nghèo là tín hiệu đáng mừng, khẳng định ý thức tự vươn lên làm chủ cuộc sống, xóa bỏ tư tưởng trông chờ, ỷ lại.
Và cũng chính từ phong trào này đã giúp huyện Con Cuông thực hiện có hiệu quả công tác xóa đói, giảm nghèo một cách bền vững.
Gia đình bà La Thị Nguyệt là một trong số 29 hộ tộc người Đan Lai được chuyển về sinh sống tại khu tái định cư bản Cửa Rào, xã Môn Sơn từ năm 2002.
Không cam chịu đói nghèo, bà đã mạnh dạn đứng ra vay vốn, đầu tư trồng trọt, chăn nuôi để phát triển kinh tế hộ gia đình.
Chỉ sau vài năm, gia đình bà trở thành hộ có kinh tế khá giả nhất bản.
Khi cuộc sống đã ổn định, bà Nguyệt là hộ gia đình đầu tiên của dân tộc Đan Lai tự nguyện viết đơn xin ra khỏi danh sách hộ nghèo vào năm 2012. Để cho con cháu là vươn lên cuộc sống thì mình phải có.
hộ nghèo vào năm hai nghìn mười hai
Thứ nhất, thứ hai lại là để nhà nước khỏi bận tâm về cái hỗ trợ về hộ nghèo cho các cái dân tộc. Phong trào viết đơn xin ra khỏi danh sách hộ nghèo trong đồng bào dân tộc thiểu số ở Môn Sơn.
Ngày càng lan tỏa và có tác động tích cực đến đời sống của người dân.
Đến nay, xã Môn Sơn đã có 30 hộ, chủ yếu là đồng bào dân tộc Thái, tự nguyện viết đơn xin thoát nghèo. Nhiều nhà nó còn gặp nhiều khó khăn hơn mình, nên mình được hưởng rồi thì một quá trình mình được hưởng rồi thì trên giúp đỡ.
Nay thì viết đơn xin ra thì nhường cho nhà khác. Mấy năm trước là cũng có đơn xin ra nhưng mà số lượng.
ngày càng lan tỏa và có tác động tích cực đến đời sống của người dân
Thành được mục tiêu nghị quyết đề ra là giảm tỷ lệ hộ nghèo hàng năm từ 4 đến 5%. Tôi nghĩ rằng là từ những lá đơn này và hơn 400 lá đơn trong thời gian qua thì phong trào là tự nguyện viết đơn ra khỏi hộ nghèo.
Đây là một trở thành phong trào và là văn hóa của người miền núi.
Và từ cái văn hóa và lòng tự trọng của người dân là chịu khó làm ăn để thoát nghèo.
Có thể thấy, những lá đơn xin ra khỏi danh sách hộ nghèo đầy ý nghĩa này đã chứng tỏ quyết tâm vươn lên của một bộ phận đồng bào dân tộc thiểu số.
Khẳng định niềm tin vào sự thắng lợi của công cuộc xóa đói giảm nghèo.
Và câu chuyện viết đơn xin ra khỏi danh sách hộ nghèo sẽ không còn xa lạ mà trở thành phong trào sâu rộng trong đồng bào các dân tộc thiểu số ở huyện miền núi Con Cuông.